Sau nhiều giờ nỗ lực tìm kiếm, đến 21 giờ 30 phút đêm qua, ngày 26 tháng 4, đồn biên phòng Lý Sơn và các lực lượng chức năng địa phương.
Đã kịp thời cứu ba ngư dân Quảng Nam bị nạn trên vùng biển Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Vào lúc 16 h ngày 26 tháng 4, tàu cá do ngư dân Trần Văn Tiên làm chủ cùng hai ngư dân Trần Văn Tin và Đinh Tấn Nam.
Trú tại tỉnh Quảng Nam, trên đường chạy vào đảo Lý Sơn tranh gió thì tàu bị phá nước.
Các ngư dân bị nạn đã phát tín hiệu cầu cứu về bờ. Do sóng lớn, tín hiệu cứu nạn bị gián đoạn nên công tác tìm kiếm gặp nhiều khó khăn.
Đến 21 h 30 phút cùng ngày, các lực lượng chức năng đã tiếp cận và cứu vớt ba ngư dân về bờ.
Tàu bị nạn cách đảo Lý Sơn 12 hải lý về hướng đông nam, tình trạng sức khỏe của các ngư dân bị nạn đều ổn định.
Vụ tai nạn ước tính thiệt hại gần 1 tỷ đồng.